Để chuẩn bị xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, hôm nay, đoàn tiểu ban văn kiện do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Thường trực Tiểu ban Văn kiện làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính về kết quả 10 năm thực hiện cương lĩnh và hơn 3 năm thực hiện.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, của Bộ Tài chính.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh vai trò quan trọng của Bộ Tài chính.
Trong sự phát triển của quốc gia, đánh giá cao những nỗ lực cố gắng và những kết quả đạt được của Đảng bộ.
Và các cán bộ công chức viên chức Bộ Tài chính trong 10 năm thực hiện cương lĩnh năm 2011.
Và hơn 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng theo chức năng nhiệm vụ của bộ.
Đồng chí đề nghị Bộ Tài chính cần nghiên cứu phân bổ chi tiêu ngân sách hợp lý hơn theo hướng tăng đầu tư phát triển.
khuyến khích các doanh nghiệp tập trung vào lĩnh vực phát triển khoa học công nghệ
Tái cơ cấu thị trường tài chính, tạo niềm tin để nhân dân tham gia đầu tư vào cổ phiếu, trái phiếu.
Trên thị trường vốn, bên cạnh việc gửi tiền vào hệ thống ngân hàng.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế, tiếp tục thực hiện đổi mới tinh gọn bộ máy, thu hút FDI.